Tài sản cho người dân. Và cảm phục trước những việc làm nhân văn ý nghĩa của các chiến sĩ công an nhân dân.
Cộng đồng mạng đã nhanh chóng chia sẻ những hình ảnh đẹp.
Câu chuyện xúc động về tình quân dân trong hoạn nạn.
Hình ảnh những chiến sĩ công an nhân dân dầm mình trong mưa lũ.
Giúp dân chống chọi thiên tai, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Vùng ngập lụt sẽ luôn là những hình ảnh đẹp tỏa sáng tinh thần chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Những hình ảnh ghi lại về cuộc giải cứu 6 người dân bị mắc kẹt ở thôn.

Ở đó, hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân đu mình trên đường dây cáp.
Và từng bước đưa người dân vượt qua dòng nước chảy xiết đến nơi an toàn.
Chỉ trong vòng 20 phút, lực lượng công an đã giải cứu thành công số người dân bị mắc kẹt.
Và những hình ảnh này đã thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Hàng nghìn lượt thích, hàng nghìn lượt chia sẻ hình ảnh.
Trên các trang mạng xã hội.
Đông đảo ý kiến đã bày tỏ sự cảm phục và gửi lời cảm ơn sâu sắc.
Đến những người chiến sĩ công an huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Tuyệt vời, không chỉ giữ bình yên xóm làng.
Xem hình ảnh mà trái tim thổn thức.
Khi gian khổ nhất, các anh là người luôn sẵn sàng hy sinh.
Quên mình giúp đỡ nhân dân.
Các phương án ứng cứu người dân tại những nơi bão đi qua.
Đã nhanh chóng được lực lượng công an triển khai.
Với mục tiêu cao nhất là đảm bảo an toàn tính mạng của người dân.
Khi cơn bão đi qua, lũ rút, lực lượng công an ở các địa bàn.
Tiếp tục xuống cơ sở, bám từng bản làng bị thiệt hại.
Để tham gia khắc phục, hỗ trợ.
Giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Và mỗi người sẽ chọn cho mình một cách để bày tỏ tình cảm.
Sự khâm phục dành cho lực lượng công an.
Khi đang làm nhiệm vụ dưới trời mưa bão.
Tại thành phố Vinh, hình ảnh một em học sinh.
Tặng đôi dép tổ ong cho chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Khi đang dầm mình dưới mưa làm nhiệm vụ.
Đã khiến cho nhiều người xem cảm thấy ấm lòng.
Và cảm động.
Đông đảo cư dân mạng đã khen ngợi hành động ý nghĩa của em học sinh.
Chia sẻ trên báo chí, Đại úy Nguyễn Trọng Hùng.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh.
Nhân vật xuất hiện trong clip đã chia sẻ.
Khi đang làm nhiệm vụ, có một em học sinh chạy lại.
Đặt xuống trước mặt tôi một đôi dép tổ ong còn mới nguyên.
Nói rằng cháu tặng chú.
Thực sự lúc đó tôi vừa ngạc nhiên, vừa cảm thấy hạnh phúc.
Khi được đón nhận tình cảm của người dân.
Có thêm động lực thực hiện tốt hơn nhiệm vụ của mình.
Một hình ảnh, một việc làm vô cùng cảm động.
Các chiến sĩ công an thực sự vất vả, mưa lớn, đường tắc.
Các anh vừa làm nhiệm vụ phân luồng, vừa cứu hộ những xe bị chết máy giữa đường.
Thật sự cảm phục các anh.
Trời mưa mình đi đường còn vất vả.
Thế nhưng nhìn thấy lực lượng cảnh sát giao thông dầm mình dưới mưa.
Để phân luồng, cảm thấy các đồng chí vất vả.
Hơn rất nhiều. Chúc các đồng chí nhiều sức khỏe, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trong mỗi mùa mưa bão, ở đó dù có những giọt mồ hôi, những giọt nước mắt.
Thậm chí dù phải đánh đổi hy sinh cả mạng sống của mình.
Hình ảnh bóng dáng của lực lượng công an nhân dân.
Vẫn luôn luôn đồng hành sát cánh cùng nhân dân.
Có lẽ vì vậy mà dù ít, dù nhiều.
Trong mỗi trang tin, bài báo, mỗi bài chia sẻ.
Trên các trang mạng xã hội, bên cạnh những dòng cung cấp tin tức.
Những hình ảnh về mưa lũ, những câu chuyện, hình ảnh cảm động.
Về lực lượng công an nhân dân, về tình cảm người dân.
Dành cho lực lượng công an vẫn được lan tỏa và chia sẻ mạnh mẽ.
Tất cả vì một cuộc sống bình yên của.
trên trang facebook của truyền hình công an nhân dân

và hãy tiếp tục tương tác với chúng tôi trên facebook của truyền hình công an nhân dân

Tượng của bạn về lực lượng công an trong mưa lũ ở.

Thưa quý vị, một chiếc điện thoại thông minh như thế này.
Giờ trở thành vật bất ly thân của nhiều người, không.
tuy vậy với các em học sinh thì điện thoại di động bị nghiêm cấm trong giờ học trên lớp
Tuy vậy, với các em học sinh thì điện thoại di động bị nghiêm cấm trong giờ học trên lớp.
Thế nhưng điều này sẽ thay đổi khi mới đây Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành thông tư 32.
Về điều lệ trường trung học cơ sở, trường trung học phổ thông và trường phổ thông có nhiều cấp học.
Trong đó có một nội dung rất đáng chú ý, đó là học sinh được sử dụng điện thoại trong giờ học.
Để phục vụ học tập với sự đồng ý của giáo viên.
Dẫu vậy, quy định mới cũng đang nhận nhiều ý kiến trái chiều, bởi lẽ cái gì cũng có hai mặt lợi và hại.
Sử dụng điện thoại trong giờ học cũng sẽ là chủ đề của Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Và chúng tôi cũng xin được giới thiệu khách mời đồng hành ông Phạm Tất Thắng.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Và có lẽ là trước khi đi tới những trao đổi cụ thể hơn thì chúng ta hãy cùng theo dõi một phóng sự ngắn của chúng tôi.
Thoại khi đang trong giờ học cũng là biểu hiện nghiêm cấm. Vâng ạ. Nhưng bây giờ thì quy định này đã thay đổi, ông nhận định ra sao về những thay đổi như thế ạ? Tôi cho rằng cái thay đổi này cũng là cần thiết. Khi mà chúng ta nói nhiều đến.

Cái thứ ba là nếu mà trước đây chúng ta cấm ấy, thì gần như là trong cái thời gian ở trường là các cháu không được dùng. Nhưng bây giờ ngoài cái giờ học thì các cháu lại có thể sử dụng điện thoại một cách khá thoải mái. Thế thì trong cái thời gian mà các cháu tự sử dụng điện thoại đó thì cũng khó kiểm soát. Cho nên cái gì cũng có hai mặt. Vâng, cái vấn đề quản lý và kiểm soát việc học sinh sử dụng điện thoại trong giờ học thì có lẽ chúng ta sẽ bàn tiếp theo ở phần sau. Và bây giờ thì chúng tôi cũng đã có liên hệ với đại diện của Bộ Giáo dục và Đào tạo để chúng ta cũng có thể nắm rõ hơn về những quy định mới lần này. Với cái quy định này là để chúng ta nói là không cấm hoàn toàn. Trước đây thì chúng ta không cho học sinh thực hiện trong lớp học, còn bây giờ thì chúng ta không cho sử dụng trong lớp học vì một mục đích ngoài học tập.
Và như vậy thì cái sự quy định đấy phải rất là rõ, rất là cụ thể để mà các em khi vào lớp, thầy cô giao cái nhiệm vụ học tập và ở đâu đó, một lúc nào đó thấy cần thiết thì các em có thể sử dụng để mà truy cập vào cái nguồn học liệu mà các em phục vụ cho chính cái bài học ấy.
Ý kiến từ phía đại diện của Bộ Giáo dục và Đào tạo và chúng ta cũng thấy có một vấn đề là ở đây thì giáo viên sẽ được trao quyền để kiểm soát cái vấn đề là học sinh sẽ sử dụng điện thoại như thế nào.
tuy nhiên là bộ giáo dục là tự nhiên
Tạo thì cũng không cho biết là nó theo một cái quy chuẩn nào đó, tức là giáo viên sẽ không thể biết được một cái quy chuẩn là họ sẽ cho phép học sinh sử dụng trong giờ học nào, tìm kiếm tài liệu như thế nào.
Vậy phải chăng cái vấn đề này nó đang đặt quá nhiều gánh nặng, quá nhiều áp lực về phía giáo viên ạ?
Đúng như thế, vừa rồi trong cái câu hỏi trước của chị mà chúng ta có trao đổi thì một trong những cái mà chúng ta còn phải hơi băn khoăn đó là việc quản lý của giáo viên như thế nào.
Đối với việc sử dụng điện thoại thông minh của học sinh.
Ở đây thì rõ ràng là bộ chỉ cho phép dùng và có nêu một cái khung, đó là để phục vụ học.
Thế nhưng mà học môn nào và giờ học chính thức hay giờ làm bài tập, tìm kiếm thông tin như thế nào, thời lượng bao nhiêu thì không quy định cụ thể.
Và tôi cho là cũng khó quy định cụ thể.
Tức là cái này trao hoàn toàn cái thẩm quyền vào trách nhiệm đối với giáo viên.
Nhưng rõ ràng như thế là đặt một cái gánh nặng.
Rất là lớn đối với giáo viên.
Bởi vì như chúng ta đã trao đổi thì một giáo viên, một thầy cô phải phụ trách 4 năm, thậm chí là 60.
Cháu. Thế mà giờ học thì có bao nhiêu cái việc phải làm.
Thế mà đây vừa cô vừa dạy, vừa truyền đạt kiến thức, vừa phải hướng dẫn học sinh là tra cứu thông tin như thế nào, tìm hiểu thông tin ra sao, vừa phải kiểm soát nữa.
Thì tôi cho là đây là một cái trách nhiệm rất là nặng của giáo viên và.
Hoàn toàn vào cái thẩm quyền và kiểm soát và cái trách nhiệm của đội ngũ giáo viên.
Nhưng đây cũng là một cái, tôi nghĩ là nó là một cái trách nhiệm khá nặng nề.
Vâng, chúng ta cũng nhìn thấy rõ một cái thực tế là từ đại dịch Covid-19 vừa qua thì ông cũng đã có đề cập đến việc là rất nhiều những trường học, những cái môn học chúng ta đã chuyển sang hình thức học trực tuyến không ạ?
Nhưng chúng ta cũng đối diện một vấn đề là không phải học sinh nào cũng có thể tiếp cận với những sự phát triển của công nghệ thông tin như thế.
Cũng có những em học sinh ở vùng sâu vùng xa có hoàn cảnh khó khăn.
Các em không có máy tính chẳng hạn, không có điện thoại di động để tiếp xúc với những cái môi trường như thế.
Vậy thì trong vấn đề này, khi được sử dụng điện thoại trong giờ học thì các em sẽ ra sao ạ?
Có rất nhiều những băn khoăn lo lắng cho rằng là sẽ có một cái sự chạy đua công nghệ của các em học sinh dẫn tới áp lực đối với phụ huynh học sinh.
Và cũng có những cái băn khoăn lo lắng về việc là sẽ xảy ra cái tình trạng là trộm cắp trong trường học.
Ông quan điểm như thế nào?
Tôi cho là cái băn khoăn này không phải không có cơ sở.
Bởi vì không chỉ là cái điều kiện kinh tế xã hội nó dẫn đến cái mức sống của người dân ở các khu vực khác nhau đâu.
Mà ngay cả cái hạ tầng công nghệ của chúng ta ở các địa phương nó cũng rất khác nhau.
Và trong cái đợt 1 của cái đại dịch Covid-19, chúng ta đã chứng kiến những cái phóng sự trên vô tuyến.
Học sinh vùng núi phải dựng lều ở trên đỉnh núi mới có sóng điện thoại để có thể vào.
Sinh viên mới có thể có sóng điện thoại để tra cứu được cái thông tin.
Trên mạng rồi là thực hiện được cái phương thức dạy học trực tuyến.
Cho nên tôi cho ở đây có lẽ là một cái cũng là một cái khuyến khích thôi.
Chứ cũng không phải là cái bắt buộc.
Và có lẽ cái này là ngành giáo dục phải hướng dẫn cụ thể.
Tức là đây là một cái khuyến khích để ở những nơi nào có điều kiện.
Về mặt kinh tế xã hội, về mặt hạ tầng công nghệ.
Thì có thể khuyến khích như một cái công cụ hỗ trợ cho việc dạy và học.
Chứ còn không bắt buộc. Và cái bắt buộc.
Vẫn là thực hiện đúng cái chương trình, những cái nội dung cơ bản.
Mà đã nêu, những cái kiến thức cơ bản mà đã nêu trong chương trình.
Và mục tiêu vẫn phải làm sao để cho thầy cô có thể truyền tải được.
Những cái kiến thức cơ bản đã được quy định trong chương trình.
Đến học sinh và học sinh phải nắm được những kiến thức cơ bản đó.
Thế còn lại chúng ta xác định là phương thức này hay phương thức khác.
Sử dụng công nghệ hay là các cái phương tiện kỹ thuật hỗ trợ.
Thì nó đúng là hỗ trợ.
Những nơi có điều kiện thì có thể là giúp cho cái giờ học.
Nó hứng thú hơn, nâng cao hiệu quả của quá trình dạy và học.
Nhưng không phải là một giải pháp bắt buộc.
Vâng, chúng ta đều biết rằng là thông tư này sẽ bắt đầu có hiệu lực.
Vào tháng 11 tới không ạ?
Để thông tư thực sự đi vào cuộc sống thì sẽ có những cái giải pháp gì?
Cần phải đưa ra đối với cả phía giáo viên cũng như là các em học sinh ạ?
Tôi nghĩ là về mặt quản lý thì như chúng ta cũng trao đổi.
Cái băn khoăn trong câu chuyện.
Thì nếu mà Bộ Giáo dục hướng dẫn được cụ thể hơn.
Cái thông tư này, tức là ví dụ như những môn nào thì khuyến khích.
Cái thời lượng nên là như thế nào, cách thức sử dụng.
Cái phương tiện kỹ thuật ra sao nếu quy định được cụ thể hơn.
Thì cũng thuận lợi hơn cho các nhà trường và giáo viên.
Trong cái việc áp dụng phương thức này.
Thứ hai là như chúng ta vừa trao đổi, đây không phải.
Phải khẳng định đây không phải là một cái yêu cầu bắt buộc.
Mà là một cái giải pháp mang tính hỗ trợ.
Một cái công cụ mang tính hỗ trợ để tăng cái hiệu quả.
Tăng cái hấp dẫn của quá trình dạy và học.
Và cũng giúp vào cái quá trình đổi mới dạy và học.
Chứ không phải là một cái yêu cầu bắt buộc.
Thế và cái thứ ba nữa là ở đây thì phải tránh một cái xu hướng.
Mà nãy chị cũng có đề cập, tức là vì nó là khuyến khích.
Một cái giải pháp hỗ trợ, cho nên là tuyệt đối không được.
Có cái yêu cầu bắt buộc.
Đối với học sinh và phụ huynh để tạo một cái gánh nặng.
Lên phụ huynh và học sinh, đặc biệt là những cái vùng.
Những địa phương mà điều kiện kinh tế xã hội còn khó khăn.
Thế còn đối với đội ngũ giáo viên thì tôi nghĩ là cũng phải chủ động.
Đội ngũ giáo viên chủ động trên.
Đây là một cái yêu cầu có thể nói là cũng là.
Một cái mong muốn là khá đổi mới.
Thế nhưng mà cũng vì thế giáo viên cũng phải thích ứng.
Có cái sự chuẩn bị, ví dụ như là những bài nào.
Những môn nào có thể áp dụng được, áp dụng ở bài nào.
Với hình thức như thế nào thì trong quá trình mà chuẩn bị bài giảng.
Giáo viên cũng phải có cái sự chuẩn bị để có cái chủ động.
Thế và đặc biệt là cũng phải có những cái giáo viên sẽ phải.
Nỗ lực làm việc cao hơn để có thể quản lý được học sinh.
Trong lớp để đảm bảo học sinh là đúng là sử dụng cái này.
Phục vụ mục đích học tập chứ không phải với những mục đích khác.
Thế còn với phụ.
Huynh và học sinh thì tôi nghĩ là phụ huynh thì cũng nhận thức.
Đây là một cái yêu cầu về nó mang tính khuyến khích thôi.
Nếu có điều kiện thì chúng ta trang bị cho con em.
Chứ không phải là bắt buộc, cho nên phụ huynh cũng không phải.
Quá nặng nề trong cái việc là lại phải đầu năm học nó cũng rất là.
Nhiều áp lực rồi, không phải lại thêm một cái áp lực nữa.
Lại đi sắm điện thoại thông minh cho con mình.
Và nếu mà đã có điều kiện.
Cho các cháu sử dụng điện thoại thông minh thì gia đình cũng lại phải có cái giải pháp.
Có thể làm thế nào để quản lý được các cháu, để các cháu sử dụng cái điện thoại thông minh đó.
Vào đúng cái mục đích mà chúng ta mong muốn, đó là để liên lạc rồi để hỗ trợ.
Cho cái việc dạy và học thôi, chứ không phải là để các cháu lại vào mạng.
Hoặc là lại chơi game thì nó lại phản tác dụng.
Vâng, phải nói thực sự là để có thể phát huy được cái tính hữu dụng nhất của điện thoại di động đó là.
Kết nối với mọi người này, kết nối với kiến thức đúng như là một cái mong muốn.
Mà từ Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã chia sẻ đúng không ạ?
Và chương trình ngày hôm nay sẽ tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.